Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong mức án đề nghị.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình.
Về ba tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, đưa hối lộ.
Bị cáo Trương Huệ Vân từ 19 đến 20 năm tù về tội tham mô tài sản.
Bị cáo Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn trung thân về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20 năm tù giam.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thế Hùng.
Hay còn gọi là Cò, 73 tuổi, trú tại phường 14 quận Phú Nhuận, tp Hcm về tội giết người.
Trước đó, trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh xảy ra vụ án giết người.
Nạn nhân là một phụ nữ 64 tuổi tử vong và chồng của nạn nhân.
bốn tuổi bị thương tích nặng.
Đối tượng gây án đã bỏ trốn.
Sau hơn một ngày điều tra, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an huyện Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thế Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai do đã có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình.
Nên đến nhà của người cháu để giải quyết.
Tại đây, Hùng thấy nạn nhân ở nhà một mình nên dùng búa đánh nhiều nhát vào người làm nạn nhân tử vong.
Sau đó thấy chồng của nạn nhân đi về.
Tiếp tục dùng dao chém vào người chồng nạn nhân gây thương tích nặng.
Gây án xong, đối tượng Hùng bỏ trốn về Cần Thơ.
Liên quan tới vụ gây rối trật tự công cộng trước cửa Tòa nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang sáng ngày 20 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cho biết vừa ra quyết định khởi tố, bắt giam.
Đối với Lê Anh Kiệt, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 2.
Tòa án Nhân dân thành phố Châu Đốc mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến 33 bị cáo thuộc hai nhóm thanh thiếu niên ở phường Châu Phú A và phường Phú Sam.
Lúc này, Kiệt cùng với Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Hoàng Khang và nhóm bạn thanh thiếu niên phường Châu Phú A.
Đến theo dõi phiên tòa thì phát hiện nhóm thanh thiếu niên phường Núi Sam cũng có mặt.
Kiệt điều khiển xe mô tô chở Khang và Trung mang theo dao tự chế đến chém nhóm thanh niên ở phường Núi Sam.
Khiến nhiều người dân bỏ chạy vào sân tòa án gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng công an bảo vệ phiên tòa đã kịp thời phát hiện, khống chế, bắt giữ Kiệt, Khang và Trung đưa về trụ sở làm việc.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại bãi lưu giữ xe tăng vật vi phạm hành chính của công an huyện Khánh Vĩnh, thị trấn Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó, hơn 10 giờ cùng ngày, tại bãi tạm giữ xe của công an huyện ở thị trấn Khánh Vĩnh là kho để tập trung các phương tiện.
Vi phạm trên địa bàn huyện đã bất ngờ bốc cháy. Phát hiện cháy, nhiều người dân đã tìm cách dập lửa.
Tuy nhiên, lửa bùng phát nhanh kèm cột khói đen cao hàng chục mét bao phủ khu vực.
Lực lượng tại chỗ cùng với lính cứu hỏa và xe nước chuyên dụng đã được huy động tới hiện trường phun nước dập lửa.
Hỏa hoạn không có thương vong về người, nhiều xe máy bên trong bị cháy đen, hư hỏng. Nguyên nhân sự việc đang được điều tra làm rõ.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi Trần Phước Hiền vừa ký ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Võ Ngọc Chính ở xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên do có hành vi cố ý vận chuyển 32 tấn đường kính trắng nhập lậu.
Trước đó, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện xe ô tô đầu kéo do ông Võ Ngọc Chính điều khiển.
Đi theo hướng Bắc Nam có hành vi cố ý vận chuyển 640 bao đường kính trắng với tổng khối lượng là 32 tấn nhập lậu.
Có trị giá 688 triệu đồng. Với hành vi nêu trên, ông Võ Ngọc Chính đã bị xử phạt 90 triệu đồng.
Đồng thời xử phạt bổ sung số tiền hơn 407 triệu đồng. Tổng số tiền mà ông Võ Ngọc Chính phải nộp vào ngân sách nhà nước là gần 500 triệu đồng.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.